Sau 2 tuần thực hiện chương trình bán thịt lợn bình ổn giá, các cửa hàng đã bán được gần 30 tấn thịt.
Đây là một tín hiệu tích cực của tỉnh Phú Thọ nhằm hỗ trợ người chăn nuôi lợn trên địa bàn tỉnh.
Đây là quầy hàng bán các sản phẩm được thu mua từ các trang trại chăn nuôi trong địa bàn tỉnh.
Có chứng nhận đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm theo quy định và được các cơ quan chức năng kiểm tra.
Bảo đảm không sử dụng chất cấm, giá bán sản phẩm thấp hơn từ 10% đến 12% so với giá thị trường.
Việc mở quầy bán thịt lợn an toàn và bình ổn giá là giải pháp kịp thời hỗ trợ cho người chăn nuôi.
Giải quyết tình trạng lợn tồn đọng trong dân và góp phần cân bằng lại thị trường.
Mặt khác, đã giúp cho người dân khi mua thịt lợn ở đây yên tâm về giá cả lẫn chất lượng sản phẩm. Em thấy cái giá cả ở đây là nó phải chăng anh ạ. So với giá thị trường ở ngoài chợ thì ở đây là giá rẻ hơn rất nhiều. Và điều quan trọng nhất là cái thịt lợn ở đây mua.
Ở đây thì mình thấy yên tâm về chất lượng anh ạ. Thì đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm với lại ăn uống cho gia đình thì cho gia đình mình thì nó yên tâm hơn rất nhiều so với mình mua ở ngoài ạ.
Trong cái thời gian tới thì Sở Công Thương sẽ tiếp tục phối hợp với Ủy ban các huyện thành thị mở tiếp các cái điểm bán bình ổn giá thịt lợn hơi.
Để giải quyết cái khó khăn cho người chăn nuôi trên địa bàn tỉnh và ổn định tình hình kinh tế xã hội của tỉnh.
Theo Sở Công Thương tỉnh Phú Thọ, thì hiện Phú Thọ có tới 9 cơ sở chăn nuôi lợn đạt tiêu chuẩn VietGAP với hàng trăm đầu lợn.
Việc mở quầy bán thịt lợn an toàn và bình ổn giá trong những ngày qua là tín hiệu tốt để các cấp, các ngành tỉnh Phú Thọ.
Tiếp tục triển khai mở thêm điểm bán hàng ở một số huyện, thành thị trong tỉnh.
Đây là một nỗ lực lớn nhằm hỗ trợ cho người chăn nuôi khi giá bán thịt lợn trên thị trường xuống thấp kỷ lục.